Liên quan đến vụ án nam sinh lớp 10 bị đánh tử vong tại nhà văn hóa thôn ở huyện Ninh Giang, Hải Dương.
Vào hồi tháng 7 năm 2022 đã được đưa ra xét xử sơ thẩm vào chiều ngày 28 tháng 2.
Ba bị cáo liên quan gồm Phạm Quốc Cường, Nguyễn Thành Long, Phạm Văn Trang.
Bị tuyên án tổng mức hình phạt lên đến 46 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, Cường là học sinh trường Trung học phổ thông Khúc Thừa Dụ, huyện Ninh Giang.
Có tình cảm nam nữ với một bạn gái học cùng trường.
Do nghi ngờ bạn gái mình có tình cảm với Đặng Văn Huy nên Cường đã rủ Long và Trang đi đánh Đặng Văn Huy.
Đến khoảng 20 h ngày 11 tháng 7 năm 2022, nhóm của Cường đến nhà văn hóa thôn Đồng Hội.
Khi thấy Huy đang hướng dẫn cho thiếu nhi trong thôn sinh hoạt hè tại sân nhà văn hóa.
Thì Long và Trang đi vào gọi Huy ra ngoài rồi đánh Huy.
Sau khi thấy Huy ngã xuống và có người ra căn ngăn, nhóm này đã rời khỏi hiện trường.
Nạn nhân sau đó đã được đưa đi cấp cứu nhưng do thương tích quá nặng đã không qua khỏi và tử vong ngay sau đó.
Tại phiên sơ thẩm, hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Quốc Cường 15 6 tháng tù.
Nguyễn Thành Long mười năm năm 6 tháng tù, Phạm Văn Trang mười năm năm tù về tội giết người.